Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì cuộc họp của Thường trực Chính phủ.
Về đảm bảo cung ứng điện năm 2024 và thời gian tới, đặc biệt là trong mùa cao điểm nắng nóng.
Theo dự báo, nhu cầu tiêu thụ điện trong thời gian mùa khô từ tháng 5 đến tháng 7 tăng trưởng rất cao.
Lên đến 13%, cao hơn nhiều so với kế hoạch khoảng 9,6.
Riêng miền Bắc dự kiến tăng kỷ lục 17% so với cùng kỳ năm trước.
Phát biểu kết luận, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho rằng nhu cầu sử dụng điện cho sản xuất kinh doanh tiêu dùng tăng lên.
Đây là điều đáng mừng vì vừa cho thấy kinh tế xã hội phát triển, vừa góp phần cho tăng trưởng.
Với mục tiêu không để thiếu điện cho sản xuất kinh doanh tiêu dùng trong bất cứ hoàn cảnh trường hợp nào.
Nhất là vì lý do chủ quan từ công tác điều hành, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp.
Chủ thể có liên quan, căn cứ chức năng nhiệm vụ quyền hạn của mình phải xây dựng các phương án ứng phó với mọi tình huống.
Kể cả tình huống xấu nhất, phát huy trách nhiệm cao nhất, giữ vững bản lĩnh, bình tĩnh trước khó khăn thách thức.
Dự báo đánh giá sát tình hình và khả năng đáp ứng giả soát lại các số liệu đảm bảo chính xác.
Đưa ra các nhiệm vụ giải pháp linh hoạt, hợp lý, kịp thời, hiệu quả, không để người dân và doanh nghiệp phải lo lắng về điện.
Thủ tướng nhấn mạnh và chỉ rõ các nhiệm vụ giải pháp với từng khâu trong việc đảm bảo cung ứng điện.
Gồm nguồn điện, tải điện, phân phối điện, sử dụng điện và giá điện.
Nhân ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam, sáng nay trại tạm giam Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Bình Phước.
Tổ chức chương trình thắp sáng ước mơ hoàn lương cho các phạm nhân đang chấp hành án tại trại tạm giam.
Vượt qua quãng đường hơn 100 km, đúng 8 giờ sáng.
Các thành viên câu lạc bộ Vòng tay yêu thương đến từ thành phố Hồ Chí Minh đã có mặt tại trại tạm giam công an tỉnh Bình Phước.

từ đó từng phạm nhân sẽ tự điều chỉnh thái độ hành vi xác định rõ trách nhiệm